Tình trạng tháo rỡ tấm chống lóa trên giải phân cách quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên để làm lối đi tự phát đang diễn ra ngày càng phức tạp.
Tình trạng vi phạm pháp luật này đang diễn ra nhiều năm qua, nhưng cho tới nay các cơ quan chức năng vẫn chưa xử lý.
Quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên hầu như nơi nào có khu dân cư thì ở đó bị người dân tự ý tháo tấm chống lóa để băng qua đường vào nhà mình hoặc vận chuyển nông sản hàng hóa.
Nhiều đoạn ngành giao thông vận tải đã bố trí điểm mở giải phân cách để người đi bộ và phương tiện qua lại, nhưng tấm chống lóa vẫn cứ bị tháo.
Thậm chí nhiều đoạn chưa đầy 50 mét có đến 2 tấm bị tháo.
Không có tấm chống lóa, người điều khiển phương tiện đi ngược chiều vào ban đêm rất khó kiểm soát vì đèn pha chiếu vào nhau gây mất an toàn.
Nguy hiểm hơn, người dân băng qua đường, leo qua giải phân cách rất dễ bị tai nạn giao thông.
Điều đáng nói ở đây là thực trạng này xuất hiện không lâu sau khi khánh thành quốc lộ 1 vào năm 2015, đến nay lại càng nghiêm trọng hơn.
Thế nhưng chưa thấy cơ quan nào đứng ra chịu trách nhiệm kiểm tra xử lý vi phạm.